Tại Ủy ban Nhân dân huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, đại diện lãnh đạo Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện đã chứng kiến lễ ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư trồng cây ăn quả giữa công ty trách nhiệm hữu hạn Bùi Gia Phát Điện Biên với các xã Búng Lao, Ảng Tở, Ngối Cáy, Mường Lạn.
Theo biên bản ghi nhớ, từ nay đến năm 2020, công ty trách nhiệm hữu hạn Bùi Gia Phát Điện Biên sẽ tiến hành khảo sát, đầu tư dự án trồng cây ăn quả tại 4 xã Búng Lao, Ẳng Tơ, Ngối Cái, Mường Lạn với diện tích 1.500 hectare.
Đến năm 2030 sẽ mở rộng diện tích thêm 1.000 hectare ở các xã khác. Tổng mức đầu tư dự án khoảng 1.250 tỷ đồng do nhà đầu tư thực hiện.
Dự án được cán bộ nhân dân huyện Mường Ảng đặt nhiều kỳ vọng.
Không chỉ góp phần thay đổi cơ cấu cây trồng mà còn nâng cao trình độ sản xuất, tư duy phát triển kinh tế gia đình cho người dân địa phương.
Đây cũng là lộ trình quan trọng để Mường Ảng thực hiện đề án tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp thành công.